Năm 2007, Thuận kết hôn với chị Võ Thị Liên sinh năm 1985 và có với nhau hai người con.
Đầu năm 2014, Thuận có biểu hiện về thần kinh và mang chứng hoang tưởng nên thường nghi ngờ vợ mình ngoại tình và có đứa con đầu không phải là con ruột.
Từ đó giữa Thuận và chị Liên thường xảy ra mâu thuẫn.
Nhiều lần Thuận đề nghị ly hôn nhưng chị Liên không chấp nhận.
Đến chiều ngày 4 tháng 2 năm 2016, khi chị Liên đang làm dưới bếp thì Thuận đã lấy một con dao dựa đi thẳng vào bếp rồi dùng sống dao đánh trúng vào vùng gáy khiến chị Liên ngã ngửa ra sau.
Sau đó Thuận tiếp tục dùng sống dao đánh nhiều nhát vào cổ vai rồi lấy sợi dây dù thắt vào cổ cho đến khi chị Liên tắt thở.
Sau đó Thuận gọi điện thoại cho công an xã Yata để đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Ngày 30 tháng 8, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đưa Thuận ra xét xử sơ thẩm và tuyên phạt 17 năm tù giam về tội giết người.
Sau đó Thuận đã làm đơn kháng cáo.
Căn cứ vào các tình tiết và diễn biến của vụ án, hội đồng xét xử tòa phúc thẩm đã tuyên phạt bị cáo Cao Minh Thuận y án sơ thẩm 17 năm tù giam về tội giết người.
Thưa quý vị, vào sáng nay tại trụ sở Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Thọ, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử theo trình tự phúc thẩm vụ án Vàng A Cáng và đồng bọn mua bán trái phép 300 bánh ma túy. Tại phiên tòa sơ thẩm vào ngày 15 tháng 6 năm 2017, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân.

Và nhận thức của các bị cáo, đồng thời phân tích cho các bị cáo rõ hơn về các quy định của pháp luật, chính sách khoan hồng của Đảng và Nhà nước. Sau khi được phân tích, cả ba bị cáo đã nhận thức rõ hơn về hành vi phạm tội của mình, từ đó đã đồng loạt rút đơn kháng cáo.
Tòa án nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã tuyên đình chỉ phiên xét xử phúc thẩm, giữ nguyên bản án đã tuyên tại phiên xét xử sơ thẩm.
Thông tin mới nhất từ Công an tỉnh Bến Tre.
Ngày 22 tháng 11, công an huyện Mỏ Cây Bắc đã bất ngờ đột kích và triệt xóa thành công một tụ điểm đánh bạc.
Có quy mô lớn với hình thức đá gà lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền với nhiều con bạc đang sát phạt nhau tại phần đất trước cửa nhà của Cao Văn Lợi sinh năm 1971.
Tại hiện trường, cơ quan chức năng đã tạm giữ 12 đối tượng tham gia đánh bạc.
Những đối tượng này đa phần là người dân địa phương, một số ở tỉnh Tiền Giang và nơi khác đến để tham gia đánh bạc.
Tăng vật thu giữ gồm 12 con gà đá, 6 cặp cửa sắt, một cân đồng hồ để cân gà trước khi đá, 27 xe mô tô các loại, gần 80 triệu đồng thu tại hiện trường và hơn 100 triệu đồng thu trên người các đối tượng vi phạm cùng một số tăng vật khác phục vụ cho việc đánh bạc.
Hiện cơ quan công an đã tiến hành lập biên bản vi phạm và tiếp tục mở rộng điều tra để xét xử các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Trú tại thị trấn Cái Dầu, tỉnh An Giang, đã bị Tòa án Nhân dân huyện Châu Phú, tỉnh An Giang đưa ra xét xử sơ thẩm về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng vào ngày 3 tháng 11 năm 2016, Nghĩa nhờ người quen thuê chiếc xe ô tô 7 chỗ hiệu Innova của anh Hoàng Xuân Thể để lên máy bay Tân Sơn Nhất đón bạn.
Sau đó Nghĩa nảy sinh ý định chiếm đoạt xe để làm phương tiện kiếm sống. Ngay lúc này Nghĩa đã thuê một đối tượng khác sang tên xe với giá 22 triệu đồng.
Đến ngày 28 tháng 2 năm 2017, biết mình bị truy nã, Nghĩa gửi xe cho người gì ở tp hcm rồi bỏ trốn sang Campuchia.
Trong quá trình điều tra, công an huyện Châu Phú đã thu hồi chiếc xe trên trả cho chủ sở hữu.
Đến ngày 28 tháng 7 năm 2017, Nghĩa đã đến cơ quan công an đầu thú. Tại phiên tòa, Nghĩa đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Đoàn Trung Nghĩa 7 năm 6 tháng tù giam về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Lợi dụng là công nhân làm việc trong một công ty tại huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang, nắm rõ quy luật hoạt động.
Một nhóm thanh niên gồm 4 đối tượng đã bàn bạc và lên kế hoạch trộm cắp một cuộn dây điện nặng hơn 2 tấn có trị giá khoảng 400 triệu đồng.
Theo đó, vào ngày 14 tháng 10 năm 2017, Công an huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang đã nhận được đơn trình báo của công ty Vinasolar có địa chỉ tại khu công nghiệp Vân Trung, Việt Yên về việc bị mất trộm một cuộn dây điện dùng để sản xuất với trọng lượng hơn 2 tấn và giá trị tài sản là khoảng 400 triệu đồng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Công an huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang đã điều tra và xác minh và xác định nhóm trộm cắp dây điện này gồm 4 đối tượng, trong đó chủ mưu là Trần Văn Lực sinh năm 1992, ba đối tượng còn lại là Trần Trung Hiếu sinh năm 1993.
Trịnh Bá Sơn sinh năm 1995 và Nguyễn Thế Hiệp sinh năm 1989 cùng chú tại tỉnh Bắc Giang.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận vào ngày 8 tháng 10, nhân buổi gặp gỡ trong một cuộc liên hoan, Lực đã rủ ba đối tượng còn lại lấy trộm dây điện trong công ty.
Sau khi lấy được cuộn dây điện, hai đối tượng Sơn và Hiếu mang lên khu vực ngã tư Song Khuê thuộc địa phận thành phố Bắc Giang đã bán được 200 triệu đồng và mang tiền chia nhau tiêu xài.
Hiện công an huyện Việt Yên đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và tạm giam đối với 4 đối tượng trên về hành vi trộm cắp tài sản.
Còn tại Đắk Lắk, Công an huyện Krông Năng vừa khởi tố và bắt tạm giam một đối tượng đột nhập tiệm vàng để trộm cắp tài sản trị giá khoảng 115 triệu đồng.
Vụ việc xảy ra vào ban đêm, kẻ gian lợi dụng khi tiệm vàng Kim Ngọc Nhàn không có người trông coi đã đột nhập trộm cắp nhiều nhẫn, vòng, trang sức vàng các loại.

Đã làm rõ Lê Anh Tài, trú tại thị trấn Crong Năng, huyện Crong Năng là thủ phạm vụ trộm nói trên. Ngay sau đó, Tài đã bị bắt.
Tại cơ quan công an, Tài khai nhận do lười lao động muốn có tiền tiêu xài nên đi trộm cắp. Hắn đã mang theo kéo sắt, khẩu trang, bao tay đến khu vực chợ Krông Năng Giò La.
Khi thấy tiệm vàng Kim Ngọc Nhàn không có ai trông coi thì đã leo lên mái, dùng kéo cắt trần tôn rồi đột nhập lấy nhiều nhẫn vòng trang sức vàng cùng nhiều tài sản khác.
Sau đó một thời gian, Tài vô tình đánh rơi một sợi dây chuyền và ba vòng tay bằng vàng nên vợ của Tài nhặt được. Tài sản có giá trị nên là bị can đã Do không biết đó là tài sản trộm cắp nên vợ Tài đã mang đến tiệm Kim Ngọc Nhàn bán thì bị chủ tiệm phát hiện. trong lúc thì bị cáo không gia đình có ai biết không? Dạ.
Không có việc làm nên bị can không có tiền tiêu xài nên suy nghĩ ý định ra là đi trộm cắp tài sản để có tiền tiêu xài.
Hôm đó vào khoảng 21 giờ khi đi ra trước cổng chợ thì thấy có một cái tiệm vàng Kim Ngọc Nhàn.
Không có người trông coi nên nảy sinh ý định tìm cách đột nhập vào bên trong.
Bị can đã lấy đi một số vàng và 10 bình hoa bằng gỗ và sau đó thì bị can đã bị lực lượng điều tra công an huyện Krông Năng bắt giữ.
Tổng số vàng và các tài sản Tài trộm cắp được định giá khoảng 115 triệu đồng.
Công an huyện Crong Năng đã trao trả lại cho tiệm vàng Kim Ngọc Nhàn và hoàn tất hồ sơ để chuyển truy tố Lê Anh Tài trước pháp luật.
Vào khoảng 20 giờ tối ngày hôm qua, ở người dân thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng, khi đi qua khu vực Hồ Xuân Hương đã phát hiện thấy một túi xách, một lá thư tuyệt mệnh và một đôi dép.
Nghi là một vụ tự tử nên người dân đã trình báo tới cơ quan chức năng.
Nhận được tin báo, cơ quan chức năng có mặt kiểm tra hiện trường và phối hợp với lực lượng cứu hộ tìm kiếm nạn nhân.
Tuy nhiên do mực nước Hồ Xuân Hương sâu và lạnh nên việc tìm kiếm gặp nhiều khó khăn.
Theo thư tuyệt mệnh để lại, nạn nhân là một người phụ nữ 36 tuổi.
Tại hiện trường, chồng nạn nhân cho biết gia đình không có mâu thuẫn.
Tuy nhiên vài ngày gần đây vợ anh bị người chơi hụi hốt trúng nhiều tỷ đồng rồi bỏ trốn nên lâm vào cảnh bế tắc.
Đến giờ ngày 23 tháng 11, công an và cảnh sát phòng cháy chữa cháy Lâm Đồng vẫn tìm kiếm nạn nhân nhưng chưa có kết quả.
Trước đó tại thành phố Đà Lạt cũng có hai người đàn ông tự tử tại đồi thông ở phường 8 và phường 10.
Đến nay còn một nạn nhân đàn ông khoảng 30 tuổi chưa tìm được tung tích.
Lại có thêm một vụ cháy lớn vừa xảy ra.
Tại công ty trách nhiệm hiểu hạn Bông Thái Bình có trụ sở tại lô 1A cụm công nghiệp Phong Phú, phường Tiền Phong, thành phố Thái Bình.
Mặc dù không có thương vong gì về người, nhưng vụ cháy đã thiêu dụi nhiều hàng hóa, gây sập một phần khu nhà kho của công ty.
Cụ thể vào khoảng 10 h 50 phút vào ngày 22 tháng 11, tại nhà kho chứa bông của công ty trách nhiệm hiệu hạn bông Thái Bình xảy ra cháy với diện tích khoảng 2.000 m hai.
Khối lượng bông trong kho theo báo cáo sơ bộ của công ty là 500 tấn.
Ngay sau khi nhận được tin báo.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Thái Bình đã huy động tối đa lực lượng có mặt tại hiện trường.
Tổ chức chữa cháy khống chế ngăn cháy lan sang khu vực nhà xưởng sản xuất liền kề.
Đến 14 giờ cùng ngày, ngọn lửa cơ bản được khống chế, nguyên nhân vụ cháy đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Cũng trong sáng nay ngày 23 tháng 11 đã xảy ra một vụ cháy lớn tại quán karaoke Lakeside trên đường Nguyễn Hữu Thọ.
Bán đảo Linh Đàm, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội. Rất may là không có thương vong gì về người.
Ghi nhanh của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Theo thông tin ban đầu, đám cháy xảy ra vào khoảng hơn 9 giờ, lửa xuất phát từ trong quán karaoke.
Sau đó nhanh chóng lây lan cùng cột khói cao hàng chục mét.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, lực lượng chức năng đã huy động 10 xe cứu hỏa của cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và hai xe của Bộ Tư lệnh Thủ đô nhanh chóng có mặt tại hiện trường dập tắt hỏa hoạn.
Toàn bộ cửa kính tầng 2 đã bị phá để lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tiếp cận sâu vào bên trong để dập lửa.
Sau hơn một giờ, đám cháy cơ bản đã được dập tắt.
Tuy nhiên, nhiều cảnh sát phòng cháy chữa cháy vẫn tiếp cận sâu vào hiện trường.
Tiến hành phá rỡ và di chuyển các vật liệu dễ cháy bên trong ra ngoài.
Đặc biệt, do thiết kế của quán karaoke nên việc tiếp cận hiện trường gặp không ít khó khăn.
Ngay sau khi nhận tin thì phòng cảnh sát số 8 điều động lực lượng phương tiện.
Của đơn vị bên quận Hoàng Mai, đơn vị bên quận Thanh Xuân.
Và tới đám cháy sau thời gian 7 phút được có mặt tại đám cháy.
Và khi tới đám cháy thì tổ chức các biện pháp để tổ chức cứu nạn cứu hộ và chữa cháy.
Sau thời gian 30 phút thì đám cháy được khống chế.
Và sau thời gian 45 phút thì đám cháy đã được cơ bản dập tắt.
Khi cháy xảy ra tiếp cận tầng 2 là hơi khó, khó chữa.
Bởi vì xung quanh là toàn bộ là tường tường tường gạch bao, đấy, lối lên chỉ có một lối thoát.
thế cho lên là lối thoát
Lực lượng các chức năng của cảnh sát phòng cháy cháy phải phá cửa và đưa đi lên và vào trong để thực hiện cái nhiệm vụ của mình.
Hiện lực lượng chức năng vẫn đang tiếp tục tiến hành kiểm kê thiệt hại về tài sản.
Và điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ cháy.
Tiếp theo, biên tập viên Thu Hương sẽ chuyển tới quý vị và các bạn những thông tin về truy nã.
Tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối tượng Đỗ Đắc Tư sinh năm 1966, hộ khẩu thường trú tại xóm Núi Hột, xã Linh Sơn, huyện Đồng Hỷ, tỉnh Thái Nguyên.
Đối tượng Nguyễn Văn Cừ sinh năm 1970, hộ khẩu thường trú tại xã Phúc Thuận, huyện Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên.
Và đối tượng Hà Văn Chư, sinh năm 1973, hộ khẩu thường trú tại xã Hồng Tiến, huyện Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069 232 1667 hoặc 0946 314 429 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Và để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Phần cuối sẽ là những thông tin về dự báo thời tiết.
Từ đêm ngày hôm qua, do ảnh hưởng kết hợp của dòng xiết trong đới gió Tây trên cao, nên tại các tỉnh thành ở vùng núi phía Tây đã có mưa với lượng khá.
Trong 3 ngày tới, tại khu vực này trời vẫn tiếp tục nhiều mây, có mưa rải rác, tập trung tại khu vực Tây Bắc trong ngày 24 và ngày 25.
Sau có mưa vài nơi, trời rét đậm, vùng núi có nơi rét hại, nhiệt độ ngày đêm từ 12 đến 20 độ.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ, dự báo trong ngày hôm nay đến ngày.
25 sẽ có mưa, nhiều khả năng khu vực vùng núi và Trung Du có thể xuất hiện mưa vừa, mưa to.
Do có mưa, cùng với sự ảnh hưởng của khối không khí lạnh với cường độ mạnh, nên từ đêm ngày hôm nay trời rét đậm, vùng núi rét hại, nhiệt độ thấp nhất từ 12 đến 15 độ, vùng núi là từ 8 đến 11 độ.
Theo nhận định, đợt rét đậm lần này sẽ không kéo dài quá lâu. Bắt đầu từ ngày 26, nhiệt độ tại khu vực sẽ tăng hơn, tình trạng rét sẽ thu hẹp dần.
Còn xảy ra ở một vài nơi, nhiệt độ cao nhất từ 17 đến 20 độ.
Khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế, trong 3 ngày tới trời nhiều mây, có mưa.
Ở phía Nam có mưa vừa đến mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Cần đề phòng có lũ quét và sạt lở đất, gió bắc đến tây bắc cấp 3, trời rét, nhiệt độ từ

Với khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình.
Thuận, dự báo trong 3 ngày tới vẫn tiếp tục có mưa vừa, mưa to.
Riêng từ Đà Nẵng đến Bình Định có nơi mưa to đến rất to.
Do có mưa lớn kéo dài nên lũ trên các sông từ Quảng Nam đến Quảng Ngãi vẫn tiếp tục lên.
Tình trạng sạt lở đất ở vùng núi, ngập lụt ở vùng trũng vẫn tiếp tục được diễn ra.
Nhiệt độ cao nhất ngày giao động từ 28 đến 30 độ.
Ở phía Bắc sẽ thấp hơn từ 2 đến 3 độ.
Khu vực Tây Nguyên.
Từ ngày 24 đến ngày 26, đêm và sáng trời nhiều mây, có mưa vài nơi, trưa chiều trời nắng, gió đông bắc cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến là từ 26 đến 29 độ.
Về đêm nhiệt độ sẽ giảm xuống chỉ còn từ 17 đến 20 độ.
Khu vực Nam Bộ trong 3 ngày tới, chủ yếu có mưa rào vài nơi với lượng không nhiều vào lúc chiều tối và đêm.
Nên nhiệt độ khu vực này sẽ giảm nhẹ, cao nhất giao động từ
Đến 32 độ.
Về đêm, do tác động của khối không khí lạnh từ phía Bắc nên sẽ làm nhiệt độ hạ xuống thấp hơn, phổ biến dao động từ 22 đến 25 độ.
bản tin một trăm mười ba online cập nhật của truyền hình công nhân dân đến đây là kết thúc
Xin cảm ơn và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong bản tin tiếp theo.